Từ một loại cây trồng lương thực cứu đói cho đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng biên tỉnh Quảng Trị.
Nay cây sắn trở thành cây có giá trị kinh tế cao, không chỉ giúp người dân thoát nghèo.
Mà từ trồng sắn, nhiều hộ gia đình đã vươn lên khá giàu.
Đặc biệt từ khi liên kết sản xuất và được bao tiêu sản phẩm.
Nhiều hộ dân đồng bào dân tộc thiểu số ở các xã vùng biên đã ổn định đời sống.
Làm giàu trên chính mảnh đất của mình.
Năm 2010, nhà máy tinh bột sắn Hướng Hóa thành lập câu lạc bộ những hộ trồng sắn.
Đạt 100 triệu đồng mỗi vụ để động viên, khích lệ bà con trồng sắn phát triển kinh tế.
Sau 13 năm hoạt động, mô hình đã có hơn 70 hội viên, là động lực cho nhiều hộ dân người đồng bào.
Vùng cao học hỏi, thay đổi phương thức sản xuất.
Đến nay, tại hai huyện miền núi của tỉnh Quảng Trị có khoảng gần 30.000 hộ đồng bào Vân Kiều.
Paco tham gia trồng sắn, với tổng diện tích ước đạt khoảng gần 10.000 hecta.
Nhà máy cũng là khen thưởng mình cho đi Thái Lan này tham quan, đi đi hỏi bên Thái Lan là trồng cắt trồng sắn.
Thế này cho nó thêm nhà máy.
Là hướng dẫn cho miền cách trồng này, cách thế này thế nọ này.
Bắt đầu là một thời gian là vì đất cũng hơi không tốt mấy thì nhà máy cũng đầu tư cho phân này.
Một thời gian là thiếu giống, cũng ăn là hạn thì cũng là đầu tư cho giống này.
Thành viên mà tham gia vào câu lạc bộ là 100 triệu này thì phấn đấu là tức là cái để mà tăng thêm thu nhập.
Thứ hai là nhờ câu lạc bộ này mà các hộ gia đình từ trung bình hiện nay là trở thành là gia đình khá.
Giúp cho người dân trên địa bàn.
Xã là phát triển kinh tế xã hội để ổn định cuộc sống.
Nhà máy tinh bột sắn Hướng Hóa thuộc Công ty Thương mại Quảng Trị.
Ngoài hỗ trợ kiến thức trồng và chăm sóc cây, đã tổ chức thu mua, chế biến sắn với sản lượng cao nhất.
Đồng thời đảm bảo giúp bà con hoàn thành tốt việc thu hoạch, chuẩn bị các điều kiện để bước vào vụ sản xuất mới.
Hàng năm thì duy trì cái câu lạc bộ trăm triệu này dao động từ 70 đến 80 thành viên.
Đó là những thành viên rất tích cực và tạo sức lan tỏa lớn.
Trong cộng đồng để cùng với nhà máy hỗ trợ cho bà con trong việc trồng, chăm sóc và thâm canh cây xanh.
Câu chuyện lần đầu tiên hàng ngàn hộ gia đình người dân tộc thiểu số ở vùng biên Quảng Trị đổi đời nhờ trồng sắn.
Thực sự đã tạo ra một cuộc cách mạng trong nhận thức để bà con mạnh dạn áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất nông nghiệp hiệu quả, bền vững. Bài khai là 10 ngày, thì khi nó